Tính đến thời điểm này, 63 tỉnh thành trên cả nước đều đã có quyết định cho học sinh trở lại trường.
Sau thời gian dài nghỉ vì dịch covid mười chín.
Tranh thủ đợt nghỉ lễ, các trường gấp rút thực hiện những khâu cuối cùng.
Bảo đảm an toàn sẵn sàng đón học sinh trở lại trường vào ngày mai.
Họp phụ huynh trực tuyến thống nhất sự phối hợp giữa gia đình và nhà trường trong quản lý.
Chăm sóc, phòng chống dịch bệnh cho học sinh được coi là một trong những công việc quan trọng.
Mà trường Trung học phổ thông Việt Đức cũng như hầu hết các trường trên địa bàn Hà Nội.
Phải triển khai trước khi đón học sinh trở lại trường vào ngày mai.
Thưa các bác, anh chị, là việc chuẩn bị cho học sinh quay trở lại trường.
Thì tất cả những cái thay đổi về phòng học, về thời khóa biểu.
Về thời gian học của ca sáng và ca chiều, tổng số tiết.
Nhà trường sẽ đăng trên website của nhà trường. Sáng ăn trưa tại nhà đối với các học buổi chiều.
Và tuyệt đối không có cái chuyện cho những người bán hàng ship đồ ăn đến trường.
cái này là chúng tôi không có
Hoàn toàn là không cho phép.
Các cái giờ học trên lớp thì chúng tôi cũng xếp rất là hợp lý. Ở đây.
Bởi vì không phải chào cờ, không phải tập thể dục giữa giờ cho nên khác tiết cách nhau là 10 phút.
Và học xong thì các cháu sẽ ra về ngay.
Các nhà trường đều phải lên kế hoạch, kịch bản cụ thể, kết hợp với phụ huynh.
Trong việc đưa đón, phân luồng và quản lý học sinh, bảo đảm sĩ số chỉ khoảng 20 em trong một phòng học.
Bên cạnh đó, thời gian biểu, chương trình học cũng đều phải thiết kế.
Sao cho phù hợp với việc tách lớp học lệch giờ, đan xen giữa học tập trung và online.
Tại các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, sau khi hoàn thành công tác vệ sinh.
Những phương án bảo đảm giãn cách học sinh cũng được chuẩn bị chú đáo.
Bên cạnh đó, các em học sinh sẽ được hướng dẫn chi tiết những việc cần làm để phòng dịch.
Các tiêu chí sẽ được theo dõi mỗi ngày tại trường và tại nhà.
Nhà trường đã bố trí cho khối lớp 1, lớp 4 là học buổi sáng, khối lớp 5 học buổi chiều.
Để giãn cách học sinh khi mà đến trường.
Và ở ngay đó có một cái thuận lợi nữa là ở trường có đến 4 cái cổng, 4 cái cổng phụ.
Thì nhà trường đã đặt 4 cái chốt, gọi là cái nơi để có nghĩa là kiểm soát tất cả học sinh khi vào trường được đo thân nhiệt.
Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến trong những ngày tiếp theo.
Nếu như có những cái diễn biến xấu hơn thì chúng ta có những cái kịch bản, có những phương án.
Có thể chỉ cho một vài khối lớp đi học và chúng ta thực hiện là giãn cách.
Để đảm bảo được.
Mặc dù đã cho phép học sinh đến trường từ đầu tháng 5, nhưng để hạn chế dịch bệnh bùng phát.
Hầu hết các địa phương đều yêu cầu không tổ chức dạy hai buổi một ngày và bán trú.
Các nội dung sinh hoạt dưới cờ sẽ được tổ chức theo đơn vị lớp.
Học sinh phải đeo khẩu trang đúng cách, thường xuyên trong thời gian tại trường học.